Dõi quá trình tham gia, lịch sử thụ hưởng các chế độ chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, tra cứu các thông tin, mã số bảo hiểm xã hội, cơ quan bảo hiểm xã hội, cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và các điểm thu, đại lý thu bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình, dịch vụ hỗ trợ 24/7. Đồng thời, người dùng còn giám sát nghĩa vụ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động của chủ sử dụng lao động, có phần công khai minh bạch thông tin và hạn chế tình trạng nợ đọng trốn đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động của các đơn vị doanh nghiệp.
Để có thể sử dụng được cái ứng dụng VSSID thì người dùng cần phải đáp ứng cả hai điều kiện.
Thứ nhất là phải có tài khoản được đăng ký với cơ.
Quan bảo hiểm xã hội, tài khoản đăng ký giao dịch điện tử với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Và điều kiện thứ hai là phải có một điện thoại được cài đặt hệ điều hành Android phiên bản 4.1 hoặc iOS phiên bản.
9.0 trở lên. Sử dụng app VSSID thì có thể thay thế được mọi cách thức tra cứu truyền thống trước đây và nó cũng có thể là thay thế cho thẻ bảo hiểm y tế giấy, rất là tiện dụng.
Ứng dụng VssID bảo hiểm xã hội số hoạt động trên các loại điện thoại thông minh, máy tính bảng.
Người dùng có thể truy cập vào hai kho ứng dụng của các hệ điều hành này và thực hiện tìm kiếm với từ khóa VSID, thực hiện các bước tải và cài đặt.
Ứng dụng này sẽ cung cấp các thông tin cá nhân về thẻ bảo hiểm y tế, quá trình tham gia thụ hưởng chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, lịch sử khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Sau khi cài đặt, người dùng khởi động ứng dụng bằng cách nhấn vào biểu tượng của ứng dụng trên màn hình thiết bị di động.
Người dùng phải có tài khoản giao dịch bảo hiểm xã hội với cơ quan bảo hiểm xã hội để đăng ký và sử dụng các tính năng tiện ích của ứng dụng.
Vừa rồi là hai ba trận lụt trôi hết đồ đạc giấy tờ và ngâm nước hư hết.
Cho nên là được sự hướng dẫn cài đặt cái phần mềm điện tử bên điện thoại thông minh á, người dân là không mất thời gian mà để đi làm lại cái thẻ.
Được hỗ trợ hướng dẫn đó là rất là tiện lợi.
Bảo hiểm xã hội các cấp thì cũng rất là quan tâm tới.
Vấn đề cải cách thủ tục hành chính và ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Trong thời gian qua thì có nhiều cái huyện bị sạt lở, chia cắt do lũ lụt.
Nhờ cái áp dụng cái VSSID, tôi thấy rằng là đây là một trong những cái ứng dụng cái app rất là tiện ích.
Mang cái tính chất rất là nhân văn của Đảng, Nhà nước và cái ngành bảo hiểm xã hội mang lại cho người dân.
Ngày xưa thì tôi hay tra cứu thông tin khám chữa bệnh ở trên cái cuốn sổ giấy.
Thì ngay bây giờ chỉ cần một chiếc smartphone cài ứng dụng thì tôi có thể.
Tra cứu trực tuyến ở trên những cái thông tin lịch trình của mình và đọc những tin tức về kinh tế xã hội.
Đặc biệt là có thể được chat với tư vấn viên, rất là tiện ích ạ.
Tình hình dịch bệnh vừa rồi thì bên phía công ty em làm là không có việc.
Em đã làm hồ sơ để mà hưởng trợ cấp thất nghiệp và đã nhận được 3 tháng.
Vừa rồi thì em có cài cái ứng dụng bảo hiểm xã hội số và nó đã giúp em tìm hiểu, theo dõi các cái chế độ bảo hiểm được hưởng.
Các cái chính sách của bảo hiểm rất là nhân văn.
Điều đó cũng đã giúp cho em phần nào trang trải được cuộc sống trong những lúc khó khăn.
Tôi thấy nó rất là hữu ích đối với tất cả mọi người và cũng nhất là đối với người mới vừa sinh xong như tôi.
Thì tôi có thể theo dõi chế độ thai sản hay là chế độ bảo hiểm xã hội ngay tại nhà mà không cần phải đến tận cơ quan bảo hiểm xã hội.
Thì tôi thấy nó rất là hữu ích.
Giới trẻ của tụi mình rất là ưa cập nhật những cái công nghệ mới.
Và với cái ứng dụng VSSID này thì mình thấy rất là tiện lợi.
Và hy vọng rằng là nhiều người biết đến cái ứng dụng này.
Để cập nhật những cái chính sách nhân văn từ bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiến tới tích hợp các dịch vụ công, dịch vụ thanh toán trực tuyến dành cho cá nhân trên ứng dụng.
Nên muốn sử dụng ứng dụng, yêu cầu bắt buộc người dùng phải có tài khoản giao dịch điện tử với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Được xác định tương tự như khi đăng ký sử dụng tài khoản Internet Banking với ngân hàng là vì mục đích bảo vệ an toàn thông tin cá nhân của người dùng.
Tôi cho rằng là một trong những cái tính ưu việt mà chúng tôi cũng hướng đến và cũng đặt vấn đề từ lúc xây dựng.
Đấy là cái việc mà làm sao để người lao động, người tham gia và thụ hưởng các chính sách bảo hiểm xã hội có thể tìm hiểu.
Có thể biết được tất cả những thông tin liên quan đến quá trình đóng, quá trình hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp của mình.
Và có thể qua đấy thì có thể phản hồi một số thông tin về cho Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Nếu như mà có cái thay đổi.
Hoặc là có những cái điều chỉnh.
Việc triển khai ứng dụng bảo hiểm xã hội số là một bước đi quan trọng thúc đẩy mạnh mẽ quá trình chuyển đổi số của ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Như tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, góp phần thực hiện những nhiệm vụ được giao trong nghị quyết số 28 của Ban Chấp hành Trung ương về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Sử dụng hình ảnh thẻ bảo hiểm y tế trong ứng dụng bảo hiểm xã hội số của Bảo hiểm xã hội Việt Nam trên điện thoại thông minh.
Thay thế thẻ bảo hiểm y tế giấy để khám chữa bệnh tại các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Giải pháp này của Bảo hiểm xã hội Việt Nam là việc làm có ý nghĩa thiết thực với đông đảo người dân.
Trong những năm vừa qua thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tăng cường cái việc ứng dụng công nghệ thông tin để trong tất cả các hoạt động nghiệp vụ của ngành.
Và nó đã mang lại những cái hiệu quả rất là thiết thực cho cả người dân, tổ chức doanh nghiệp và ngay cả cơ quan bảo hiểm xã hội nữa.
Bằng cái việc là tích hợp các cái phần mềm nghiệp vụ cũng như là công bố các dịch vụ công trực tuyến cấp độ 3, cấp độ 4.
Cũng như là phối hợp với các ngân hàng để tạo nên một cái hệ thống thanh toán điện tử hóa quá trình thu chi, cung cấp những cái tiện ích.
Để mà đa phương tiện cũng như là đa kênh thanh toán cho người bệnh, hướng tới cái việc mà giúp cho người dân người ta có thể kiểm soát được tốt hơn.
Thì đã mang lại hiệu quả rõ rệt trên cả ba những cái mục tiêu mà chúng tôi đặt.
đấy là phương tiện
Đấy là minh bạch, công khai hóa tất cả những cái nâng cao cái hiệu quả quản lý các hoạt động nghiệp vụ của ngành.
Thứ hai nữa là nó đảm bảo cho cái việc mà nâng cao cái năng lực phục vụ cho người dân, tổ chức doanh nghiệp.
Và hướng tới xây dựng một cái hình ảnh của Bảo hiểm xã hội Việt Nam hiện đại, thân thiện và đáp ứng được cái sự hài lòng của người dân, tổ chức và doanh nghiệp.
Trong thời gian tới, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ tiếp tục nghiên cứu và triển khai tích hợp các dịch vụ công.
Tiện ích thanh toán trực tuyến dành cho cá nhân trên ứng dụng bảo hiểm xã hội số để đảm bảo người dân có thể thực hiện các giao dịch với cơ quan bảo hiểm xã hội Việt Nam tại bất cứ đâu và bất kỳ lúc nào.
Qua đó, góp phần xây dựng hình ảnh ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam hiện đại, chuyên nghiệp vì sự hài lòng của tổ chức và cá nhân.
Chúng tôi đang tập trung vào 6 cái nhóm việc để ngày càng hoàn thiện hơn cái việc ứng dụng công nghệ thông tin của ngành bảo hiểm xã hội. Cái.
Thứ nhất là đảm bảo cái sự ổn định và duy trì cái hoạt động của cơ sở dữ liệu quốc gia.
Một trong 6 cái cơ sở dữ liệu mà được chính phủ giao cho Bảo hiểm xã hội Việt Nam xây dựng, quản lý, vận hành.
Và đồng thời đảm bảo cái hạ tầng kỹ thuật cho tất cả những cái việc ứng dụng công nghệ thông tin nó đảm bảo được thông suốt trên phạm vi cả nước.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi đảm bảo việc cập nhật, khai thác và kết nối liên thông cái cơ sở dữ liệu quốc gia mà được xây dựng quản lý với các bộ ngành và địa phương khác.
Để đảm bảo rằng cái việc mà kết nối liên thông này nó chia sẻ được cơ sở dữ liệu, giúp cho không những ngành bảo hiểm xã hội mà các bộ ngành khác cũng như các địa phương.
Có thể thuận lợi hơn trong quá trình mà phục vụ cho người dân của mình, đặc biệt là khi đảm bảo cái an sinh xã hội.
Cái thứ ba là chúng tôi hoàn thiện và vận hành hệ thống phần mềm nghiệp vụ để đảm bảo nâng cao hơn nữa cái năng lực quản lý, điều hành cũng như là phục vụ cái người dân được tốt hơn.
Và cái thứ tư là chúng tôi tiếp tục triển khai cái hệ sinh thái.
Trong đó cái triển khai cái VSID trên cái hệ thống điện thoại thông minh được coi là một trong những nhiệm vụ trọng tâm để mang lại cái tiện ích nhiều hơn cho người dân, cho doanh nghiệp.
Khi mà đăng ký tham gia cũng như là theo dõi giám sát để mà thụ hưởng cái chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Một việc tiếp nữa là chúng tôi thực hiện cái việc cung cấp cái dịch vụ công trực tuyến trên cổng thông tin điện tử của ngành bảo hiểm xã hội cũng như là cổng thông tin điện tử của chính phủ.
Để làm sao mà người dân khi mà có.
Nhu cầu tham gia cũng như nhu cầu được thụ hưởng chính sách thì nó thuận tiện nhất, và thực tế đã chứng minh là cái thời gian giải quyết cũng như thủ tục hành chính đã được cải thiện rất là rõ rệt trong những năm gần đây.
Việc tiếp theo mà Bảo hiểm xã hội Việt Nam làm là chúng tôi thực hiện cái việc mà xây dựng và tham gia cùng với chính phủ để xây dựng cái chính phủ điện tử, liên kết với các đơn vị khác nữa.
Để chúng tôi hoàn thiện hơn nữa cái kiến trúc chính phủ điện tử ở Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và như tôi đã nói lúc nãy là xây dựng một cái hệ thống bảo hiểm xã hội Việt Nam thân thiện, hiện đại và đáp lại, đáp ứng sự hài lòng của người dân.
Để đăng ký tài khoản giao dịch điện tử với cơ quan bảo hiểm xã hội, người dùng cần truy cập vào đường dẫn như các bạn đang thấy trên màn hình và làm theo hướng dẫn.
Trong quá trình đăng nhập, sử dụng ứng dụng VSSID Bảo hiểm xã hội số, nếu gặp phải các vướng mắc hoặc cần làm rõ các thông tin được cung cấp trên ứng dụng.
Người dùng có thể liên hệ với tổng đài hỗ trợ khách hàng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam 1900 9068 để được hỗ trợ, giải đáp và hướng dẫn.
Những kết quả tích cực đã đạt được của Bảo hiểm xã hội Việt Nam thời gian qua.
Nhất là việc cho ra đời ứng dụng bảo hiểm xã hội trên nền tảng thiết bị di động ngày hôm nay đã tạo nên một động lực mới.
Để cán bộ, công nhân viên ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam, bảo hiểm xã hội trong toàn quốc.
Tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp, đoàn kết sáng tạo, phấn đấu hoàn thành tốt nhất các nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tôi đặc biệt đánh giá cao Bảo hiểm xã hội Việt Nam trong một thời gian cũng đã đạt nhiều kết quả trong ứng dụng công nghệ thông tin.
Nhằm cắt giảm thủ tục hành chính, xây dựng cơ sở dữ liệu và cấp mã bảo hiểm xã hội, cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Việc cung cấp chính thức ứng dụng bảo hiểm xã hội trên nền tảng thiết bị di động, ngành bảo hiểm xã hội đã thể hiện tinh thần tiên phong của mình trong nỗ lực tạo thuận lợi cho người dân.
Tôi tin rằng đây là nguồn cảm hứng rất lớn cho các chủ thể trong hệ thống hệ sinh thái đổi mới, sáng tạo và chuyển đổi số ở nước ta.
Các hãng di động cũng phải bán giá khuyến mãi như vậy để nhường.
phủ tập sức nhanh nên giao thông vệ cho dòng đi để sử dụng
phủ tập sức nhanh nên giao thông vệ cho dòng đi để sử dụng
Nó khác các cái lĩnh vực khác. Và qua ứng dụng này thì chúng ta khẳng định có lợi cho người dân, phục vụ nhân dân thuận lợi. Mà tôi đã nói ở đây là từ những việc nhỏ nhất, nó nâng cao năng suất thuận lợi cho người dân, cải cách thủ tục hành chính.
Và qua ứng dụng này, người lao động trong toàn quốc có thể trực tiếp theo dõi cả quá trình đóng bảo hiểm các quyền lợi của mình, truy cập được các thông tin cập nhật về chính sách về thị trường lao động và nhiều dịch vụ khác.